Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 23 tháng 5.
Bản tin được phát sóng trực tiếp vào lúc 16 h hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Đã trình bày trước Quốc hội báo cáo của Chính phủ đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2021, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Bên cạnh các chỉ tiêu về kinh tế xã hội, báo cáo của chính phủ cũng nhấn mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực được thực hiện quyết liệt, đồng bộ, toàn diện theo tinh thần của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Và đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần tăng cường củng cố niềm tin của nhân dân.
Vào vai trò lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước.
Quốc phòng an ninh được tăng cường, ổn định chính trị được giữ vững.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, xử lý kịp thời các yếu tố tiềm ẩn phức tạp.
Công tác phòng chống tội phạm được triển khai quyết liệt, tấn công chấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm kinh tế, tội phạm có tổ chức, thao túng thị trường chứng khoán, bất động sản, tín dụng đen, tội phạm mạng.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có báo cáo bổ sung tới các đại biểu Quốc hội khóa 15, kỳ họp thứ ba.
Về việc tổng kết thực hiện nghị quyết số 42 2017 QH14 về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Và đề xuất hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về xử lý nợ xấu, tài sản bảo đảm.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ kiểm soát chặt chẽ mức độ tập trung tín dụng vào lĩnh vực.
Đối với các dự án bot, bt để hạn chế rủi ro thanh khoản.
Báo cáo của Ngân hàng Nhà nước cho thấy tác động của dịch bệnh COVID-19 đã và đang đặt ra những thách thức rất lớn.
Đối với việc kiểm soát nợ xấu và an toàn hoạt động ngân hàng trong thời gian tới.
Liên quan đến vấn đề sở hữu chéo, sở hữu của các tổ chức tín dụng đã minh bạch và đại chúng hơn.
Tuy nhiên vẫn còn khó khăn.
Trong trường hợp cổ đông lớn và người có liên quan của cổ đông lớn cố tình che giấu.
Điều này dẫn tới việc tổ chức tín dụng có thể bị thao túng, chi phối bởi các cổ đông này.
Tiềm ẩn nguy cơ hoạt động của tổ chức tín dụng thiếu minh bạch.
Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định sẽ cứng rắn xử lý vấn đề lợi ích nhóm cho vay các dự án BOT, BT.
Liên Bộ Tài chính, Bộ Công Thương vừa điều hành giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh hôm nay ngày 23 tháng 5.
Giá xăng có kỳ tăng thứ tư liên tiếp trong khi giảm.
Trong khi giá dầu giảm mạnh.
Cụ thể xăng E5 RON 92 tăng 680 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 670 đồng một lít.
Ngược chiều giá xăng, mỗi lít dầu diesel giảm 1.100 đồng một lít.
Giá dầu hỏa giảm 760 đồng một lít.
Giá dầu ma rút giảm 970 đồng một kg.
Xăng sau điều chỉnh.
Xăng E5 RON 92 có giá bán tối đa là 29.630 đồng một lít.
Ron 95 là 30.650 đồng một lít.
Dầu diesel là 25.550 đồng một lít.
Dầu hỏa là 24.400 đồng một kg.
Dầu ma rút là 20.590 đồng một kg.
Tại kỳ này thì cơ quan điều hành không trích quỹ bình ổn với các loại xăng.
Chỉ tiến hành trích lập với dầu diesel.
Dầu hỏa là 300 đồng một lít.
Và dầu ma rút là 400 đồng một kg.
Đồng thời chi quỹ bình ổn cho xăng từ 100 đến 300 đồng mỗi lít tùy loại.
Ngày 23 tháng 5, Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Tiến hành điều tra nhiều đối tượng bơm hút cát.
San lấp mặt bằng trái phép.
Đã có hành vi cản trở chống người thi hành công vụ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Chiều qua ngày 22 tháng 5.
Lực lượng chức năng phường Hiệp Hòa.
Đã kiểm tra và phát hiện một số đối tượng.
Đang thực hiện hành vi bơm hút từ dưới sông Đồng Nai.
Lên bãi cát đất trống.
Rộng khoảng 4 m hai.
Để san mặt bằng.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu tạm ngưng để kiểm tra.
thì một số đối tượng không hợp tác.
Có hành vi cản trở, chống đối lại lực lượng kiểm tra.
Tuy nhiên thì ngay sau khi được sự hỗ trợ.
Của lực lượng công an, dân quân và dân phòng.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản hiện trạng ban đầu.
Tạm giữ các phương tiện bơm hút cát.
Đồng thời đưa 8 đối tượng liên quan.
Về trụ sở công an phường Hiệp Hòa.
Để tiếp tục điều tra xác minh.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Nắm bắt được thói quen thích mua hàng giá rẻ.
Của người tiêu dùng.
Nhiều đối tượng lừa đảo đã mạo danh công ty lớn.
Để bán các loại mặt hàng kém chất lượng.
Bằng những chiêu trò như ưu đãi giá.
Khuyến mại, trúng thưởng.
Thủ đoạn lừa đảo tuy không mới.
Nhưng vì thiếu cảnh giác nên nhiều người dân vẫn bị sập bẫy.
Vì thế để tự bảo vệ chính mình.
Người tiêu dùng nên mua sản phẩm.
Tại các siêu thị hoặc trung tâm thương mại uy tín.
Đây là một chiếc váy mà chị Thu Trang đã mua được.
Qua đặt hàng trên mạng.
Được quảng cáo là hàng xuất xịn.
Nếu như hàng chính hãng.
Chiếc váy này phải lên tới tiền triệu.
Thế nhưng chiếc váy của chị Thu Trang mua.
Chỉ có giá hơn 200.000 đồng.
Với các đường chỉ may bên trong rất ẩu.
Tem mác thì mập mờ, không rõ ràng. Nhiều cửa hàng thì đôi khi là hàng họ.
cũng giống như chị thu trang
Xuất khẩu thì người tiêu dùng như em cũng không thể nào mà biết được là có phải hàng xịn hay không.
Giống như chị Thu Trang, nhiều người dân, nhất là ở các địa bàn xa trung tâm thành phố.
Khi đi mua hoặc đặt hàng trên mạng.
Các loại mặt hàng như quần áo.
Đồ điện tử, điện lạnh.
Thì được nhân viên chở hàng đến.
Và sau đó khi trả tiền rồi.
Mới tá hỏa là hàng giả, hàng nhái.
Hàng kém chất lượng.
Chiêu trò của các đối tượng.
Là đánh vào tâm lý ham rẻ của người dân.
Rồi bày đặt ra những chiêu thức.
Như hạ giá sản phẩm từ 30 đến 40.
Rồi kèm vào đó là được tặng thêm quà.
Hay sẽ được trúng thưởng một số tiền nào đó.
Để dụ dỗ người mua hàng. Ra là nếu mà mua sản phẩm được giá rẻ mà chất lượng tốt thì là tốt, là mình rất tốt, nhưng mà sợ.
Ngoài thì đẹp nhưng mà nói thì là không tốt thì là người.

Thì phải chịu, thì là khu vực mình cũng có nhiều đấy. Vào thời điểm mùa hè như thế này, nhu cầu mua.
Các loại hàng hóa tăng cao, vì vậy các chuyên gia khuyến.
Người tiêu dùng nên tìm đến những địa chỉ.
Bán trực tiếp cũng như online.
Những trang mạng tử tế.
Và nên mua những sản phẩm.
Mình đã biết chắc chắn rồi.
Chứ những sản phẩm mới.
Sản phẩm hấp dẫn, sản phẩm giá rẻ.
Phải coi chừng.
Có thể mua một chai La Vi, một cân gạo ăn.
Hay một cân bột canh.
Rất dễ dàng.
Nhưng mà mua quần áo, mua mỹ phẩm.
Mua hàng điện máy phải coi chừng.
Nhất là những hàng mới.
Và hãy tìm những địa chỉ.
Đáng tin cậy có thương hiệu.
Mà mua hàng.
Và mua hàng phải có hóa đơn chứng từ.
Để có dịp gì mà.
Là khiếu nại cho đến nơi đến chốn.
Tiêu dùng phải có trách nhiệm.
Tố cáo những hành vi.
Vi phạm pháp luật của các trang thương mại điện tử.
Nhìn từ góc độ sản xuất.
Chất lượng thường đi đôi với giá thành.
Giá thành là một trong những thước đo.
Phản ánh chất lượng của sản phẩm.
Chính vì vậy, hãy là người tiêu dùng thông thái.
Đừng ham mua những sản phẩm.
Giá rẻ để rồi xảy ra nhiều hệ lụy.
Mà mình phải gánh chịu.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua.
Một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Công ty cổ phần vận tải.
Đường sắt Hà Nội sẽ tổ chức chạy.
Thường xuyên nhiều mác tàu trên các tuyến.
Phía Bắc, phục vụ nhu cầu du lịch.
Của người dân trong dịp hè này.
Cụ thể gồm các tuyến.
Tuyến Hà Nội Vinh.
Hà Nội Đồng Hới.
Hà Nội Lào Cai.
Hà Nội, Hải Phòng.
Với tuyến Hà Nội Lào Cai.
Hành khách có thể sử dụng dịch vụ xe ô tô.
và mua vé đi Sapa ngay khi mua vé tàu.
Giá vé ô tô từ ga Lào Cai.
Đến các điểm tại Sapa.
Trong vòng bán kính 2 km từ nhà thờ đá.
Và ngược lại là 46 đồng.
Một vé một lượt.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Nhờ thị trường tiêu thụ tốt.
Nên tổng giá trị xuất khẩu cá tra.
Trong 4 tháng đầu năm nay.
Đã tăng gần 97% so với cùng kỳ năm trước.
963 triệu đô la Mỹ.
Trong đó Trung Quốc, Hồng Kông.
vẫn là thị trường dẫn đầu.
Với giá trị đạt hơn 300 triệu đô la Mỹ.
Tăng 156% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tiếp đến là thị trường Mỹ.
Với kim ngạch đạt 241 triệu đô la Mỹ.
Ngoài ra, các doanh nghiệp cá tra Việt Nam.
Cũng đang phát triển sang các thị trường tiềm năng.
Như Mexico, Ai Cập và Thái Lan.
Liên minh châu Âu EU.
Vừa sửa đổi loạt quy định.
Về thực phẩm nhập khẩu.
Cụ thể, EU sửa đổi quy định.
Về mức dư lượng tối đa.
Đối với Blue Tiani.
Trong và trên một số sản phẩm nhất định.
Quy định về mức thủy ngân tối đa.
Trong cá và muối.
Quy định liên quan đến việc phân loại chất.
Bambermycin và giới hạn dư lượng tối đa.
Trong thực phẩm có nguồn gốc động vật.
Quy định các thông số kỹ thuật.
Cho các chất phụ gia thực phẩm.
Liên quan đến thông số kỹ thuật.
Đối với natri diacetate.
Các doanh nghiệp xuất khẩu thực phẩm sang EU.
Cần nắm bắt để đảm bảo duy trì hiệu quả.
Hoạt động kinh doanh của mình.
Thưa quý vị.
Trước đây thì chứng minh thư nhân dân.
Hay căn cước công dân.
Giúp cho các nhân viên ngân hàng kiểm tra thông tin.
Nhận diện khách hàng khi đến thực hiện các giao dịch.
Thì nay với chiếc căn cước công dân gắn chip của mình.
Thì quý vị khán giả đã có thể tự thực hiện.
Một số giao dịch ngân hàng nhất định.
Trên các hệ thống máy tự động.
Việc này đang được Bộ Công an phối hợp với một số ngân hàng.
Triển khai thực hiện.
Trong tiểu mục tư vấn ngày hôm nay.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu kỹ hơn về những tiện ích mới này.
Thay vì phải vào quầy.
Trình căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Điền tay tờ khai để thực hiện giao dịch.
Chuyển tiền như trước đây.
Giờ chị Lê Phương Hoài chỉ mất vài phút.
Để chuyển tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tại eZone của ngân hàng BIDV.
Nhanh chóng, tiện lợi.
Nên chị Hoài rất hài lòng.
Bản thân mình là khách hàng.
Thì mình cảm thấy.
Nó là một cái giải pháp mới rất là.
An toàn, bảo mật cũng như là rất là tiện lợi.
Cho công dân.
Bởi vì là như trước nay.
Khi mà ra ngân hàng thì một là bọn mình phải vào quầy.
Để giao dịch viên phục vụ.
Hoặc là mình phải có thẻ.
Thì bây giờ nhiều lúc mà mình quên thẻ.
Thì mình có thể dùng căn cước công dân để mà mình giao dịch luôn.
Hiện nay, với căn cước công dân gắn chip.
Người dân là khách hàng của BIDV.
Có thể thực hiện việc nộp rút tiền.
Tại máy giao dịch tự động ATM.
Và giao dịch chuyển tiền tại eZone.
Cùng với BIDV, một số ngân hàng khác.
Như Vietinbank cũng đã thí điểm.
Triển khai hình thức rút tiền tại ATM.
Bằng căn cước công dân gắn chip.
Sau Hà Nội và Quảng Ninh.
Dự kiến hình thức này sẽ được triển khai.
Tại nhiều tỉnh thành trong thời gian tới.
Thưa quý vị khán giả, như vậy là chỉ mất vài giây thôi.
Thì tôi đã hoàn thành giao dịch chuyển tiền.
Bằng thẻ căn cước công dân có gắn chip của mình.
Trong thời gian tới thì các ngân hàng thương mại.
Sẽ tiếp tục mở rộng ứng dụng căn cước công dân.
Có gắn chip trên các kênh tương tác với khách hàng.
Hiện nay, người dân là khách hàng.
Của các ngân hàng đang thực hiện thí điểm.
Đều có thể trải nghiệm hình thức này.
Với các khách hàng mới chuyển đổi từ chứng minh nhân dân.
Sang căn cước công dân có gắn chip.
Nhưng chưa cập nhật thông tin với ngân hàng.
Vẫn có thể thực hiện giao dịch bình thường.
Về phía khách hàng, việc xác thực.
Và đối chiếu thông tin qua căn cước công dân chip.
Sẽ giúp cho các giao dịch tài chính của khách hàng.
Được thực hiện đơn giản, thuận tiện, an toàn.
Và hoàn toàn tự động, nhanh chóng.
Khách hàng có thể chủ động.
Rút tiền trên các máy giao dịch tự động.
Đầy tiện lợi và đảm bảo an toàn bảo mật.
Ngoài ra, khách hàng còn có thể chủ động.
Thực hiện giao dịch tại các kênh quầy tự phục vụ.
Vì đã được xác thực bằng căn cước công dân chip.
Về quy trình sử dụng.
Sau khi chủ tài khoản quét căn cước công dân gắn chip.
Qua thiết bị, ngân hàng sẽ kiểm tra.
Và đối chiếu thông tin trên thẻ.
Sau đó, hệ thống tiếp tục xác thực khuôn mặt.
Và vân tay của khách hàng để thực hiện giao dịch.
Thời gian xác thực thông tin.
Chỉ từ 5 đến 6 giây mỗi giao dịch.
Thủ tục rút tiền cũng rất đơn giản.
Được các ngân hàng hướng dẫn chi tiết.
Tại điểm ATM nhằm hỗ trợ người dân.
Một cách tốt nhất.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày hôm nay của chúng tôi.
Hẹn gặp lại quý vị vào 16 giờ hàng ngày.
trên truyền hình công an nhân dân